Với hành vi điều khiển ô tô chạy quá tốc độ nhưng xin lực lượng chức năng bỏ qua không được chấp thuận.
Nguyễn Hoàng Minh, chú tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã hành hung cướp máy đo tốc độ của lực lượng làm nhiệm vụ.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận ngày 8 tháng 10, đối tượng bị tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông dừng xe kiểm tra.
Do điều khiển ô tô chạy quá tốc độ.
Minh xin tổ công tác tạo điều kiện không lập biên bản xử lý nhưng không được.
Bực tức vì bị xử phạt nên sau khi trả khách, Minh đã quay lại cầm tuyết bằng kim loại.
Xông đến tấn công cán bộ được giao nhiệm vụ sử dụng máy đo tốc độ.
Sau đó cướp đi máy đo tốc độ rồi tẩu thoát.
Tại chỗ ở của đối tượng đã thu giữ một máy đo tốc độ phương tiện giao thông.
Một xe ô tô, trong xe có một tuyếp kim loại.
Thưa quý vị, trong các loại tệ nạn xã hội thì tệ nạn mại dâm có nguy cơ nảy sinh nhiều loại tội phạm.
Hình sự gây nhiều hệ lụy cho xã hội.
Và thời gian qua, Công an tỉnh Bình Định đã tăng cường các biện pháp đấu tranh kiên quyết với tệ nạn mại dâm.
Trong đó đã triệt xóa nhiều ổ mại dâm hoạt động phức tạp.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Mới đây, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn đã triệt xóa thành công đường dây môi giới và chứa mại dâm.
Do Đặng Đường Thảo, 55 tuổi và Nguyễn Thị Sao Mai, 42 tuổi.
Cùng ở phường Nhơn Phú cầm đầu, chuyên cung cấp gái bán dâm cho các khách sạn, nhà nghỉ trên địa bàn.
Sau khi củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố đối với Đặng Đường Thảo và Nguyễn Thị Sao Mai.
Cùng ba đối tượng khác có liên quan để điều tra về hành vi môi giới mại dâm và chứa chấp mại dâm. Nhiều người khách hỏi có nhu cầu em không thì em.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quy Nhơn cũng đã bắt tạm giam Nguyễn Văn Thìn, 34 tuổi, trú ở tỉnh Phú Yên.
Và Hoàng Thị Tế, 30 tuổi, trú tại tỉnh Hà Giang để điều tra về hành vi chứa chấp mại dâm.
Theo điều tra, Nguyễn Văn Thìn và Hoàng Thị Tế cùng thuê lại một khách sạn ở phường Ngô Mây.
Để kinh doanh lưu trú và chứa chấp hoạt động mại dâm.
Hoàng Thị Tế trực tiếp tuyển 5 người để bán dâm tại nhà nghỉ.
Ngoài ra, Tế còn liên hệ với một trang web môi giới mại dâm trên mạng.
Và đặt vấn đề ăn chia lợi nhuận tiền mua bán dâm khi giới thiệu khách đến nhà nghỉ của mình. Tất cả đều qua mạng hết. Khách đến đều liên lạc qua mạng. Khi khách đến lấy.
Để đấu tranh có hiệu quả với tệ nạn mại dâm, lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp.
Trong đó chú trọng đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến, giáo dục pháp luật về lĩnh vực phòng chống mại dâm cho mọi người dân.
Nhất là các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn.
Từ đó tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức của người dân.
Về công tác phòng chống các tệ nạn xã hội nói chung và tệ nạn mại dâm nói riêng.
Góp phần gìn giữ trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng cảnh sát hình sự sẽ tiếp tục tham mưu cho lãnh đạo thành phố.
Sẽ có các biện pháp nắm chắc tình hình, quán xuyến địa bàn.
Cũng như là nắm chắc các đối tượng hoạt động nghi vấn hoạt động mại dâm.
Để có biện pháp phòng ngừa.
Tiếp tục xử lý, đưa ra xét xử các đối tượng phạm tội chứa mại dâm.
Và môi giới mại dâm để phục vụ răn đe phòng ngừa chung.
Đồng thời qua đó sẽ góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt là trong đợt cao điểm phòng chống tội phạm cuối năm 2022.
Để làm tốt công tác phòng chống mại dâm.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và các ban ngành đoàn thể.
Mỗi người dân cần nâng cao nhận thức trong phòng chống tệ nạn mại dâm.
Mạnh dạn tố giác các cơ sở, đối tượng có biểu hiện hoạt động mại dâm.
Góp phần cùng lực lượng công an đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thông tin đáng chú ý khác.
Vì muốn có tiền trả nợ nên biện ra lý do bị cướp để gia đình cho tiền.
Một thanh niên trú tại phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ đã trình báo lên cơ quan công an.
Để khiến mọi người tin sự việc là có thật.
Công an phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã xác định sự việc trên là hoàn toàn bịa đặt và không có thật.
Nam thanh niên này tên là Trần Duy An, 17 tuổi, trú tại phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu.
Vào chiều cùng ngày, An cùng cha ruột đến công an phường Khuê Trung trình báo về việc.
Mình bị một nhóm thanh niên chấn lột tiền tại khu vực trường Trung học phổ thông Hiển Nhân.
An còn khai thêm trước đó cũng bị một nhóm thanh niên chặn đánh và cướp 500.000 đồng.
Khẩn trương vào cuộc xác minh, lực lượng công an đã xác định không.

An trình báo. Qua làm việc, An khai nhận từ đầu tháng 8 có nợ tiền bạn học.
Để trả tiền thuê nhà trọ ở phường Hòa Thọ Tây nên nghĩ cách để xin tiền cha mẹ.
Dẫn đến việc báo nội dung không đúng sự thật, báo tin giả đến cơ quan công an.
Vết thương trên người An không phải là do bị đánh mà bị ngã xe.
Vụ việc đã được hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đối tượng Đặng Văn Hiệp dùng ô tô đã vận chuyển 14.500 bao thuốc lá nhộng lậu.
Từ tỉnh Long An đến tỉnh Trà Vinh đã bị phát hiện bắt giữ cùng với tăng vật.
Công an thành phố Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Đặng Văn Hiệp, sinh năm 1975, trú tại thị trấn Rồng Trôm, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Kiểm tra ô tô do Đặng Văn Hiệp điều khiển, lực lượng công an phát hiện bên trong xe ô tô.
Có 14.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu, gồm 9.000 bao hero và 5.500 bao z.
Nên lực lượng công an tiến hành lập biên bản.
Đồng thời tạm giữ người cùng với phương tiện để tiếp tục điều tra.
Qua làm việc, Hiệp khai nhận là người chở thuê số thuốc lá điếu.
Từ tỉnh Long An về tỉnh Trà Vinh cho một người chưa rõ lai lịch.
Chiếc xe ô tô trên cũng được chủ giao cho.
Hiện công an thành phố Vĩnh Long đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử 62 bị cáo.
Liên quan đến đường dây đánh bạc dưới hình thức số lô số đề.
Với số tiền giao dịch khoảng 2 tỷ đồng.
Trong đó 4 bị cáo bị truy tố cùng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Có 13 bị cáo bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc và 45 bị cáo về tội đánh bạc.
Theo cáo trạng vào tháng 5 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã phá thành công chuyên án, triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức mua số lô số đề ăn thua bằng tiền có quy mô lớn.
Các đối tượng đã dùng nhiều công cụ phương tiện như máy tính, kết nối internet.
Máy phách, máy in, điện thoại di động, máy tính.
Máy đếm tiền, sử dụng 4 tài khoản Zalo để làm chủ số lô số đề.
Và làm trung gian giao nhận phơi số lô số đề được ăn thua bằng tiền.
Thông qua kết quả xổ số kiến thiết của các đài miền Nam và miền Bắc.
Theo điều tra bước đầu, đường dây đánh bạc này có tổng số tiền giao dịch gần 2.000 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ kết thúc vào ngày 25 tháng 10.
Do mưa lớn vào đêm ngày hôm qua thì một phần của quả núi đã đổ ụp xuống.
Khu vực tổ máy phát điện của nhà máy thủy điện Cà Tinh.
Xã Trà Lâm, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Vụ sạt lở đã vùi lấp gần hết khu vực tổ máy phát điện.
Một công nhân kiểm tra tại đây hiện vẫn đang mất tích.
Vụ sạt lở núi khiến cho một lượng đất đá lớn kèm theo bùn đất.
Đã bao phủ toàn bộ mặt đường tuyến DT 622B kéo dài từ chân núi đến cầu Cà Tinh.
Đoạn km 37.
Đến trưa ngày hôm nay, tỉnh Quảng Ngãi đã huy động máy móc phương tiện.
Mở đường vào khu vực tổ máy phát điện bị.
Tuy nhiên do trời mưa lớn, lượng đất đá kèm theo cây cối ngã đổ quá dày.
Nên vẫn chưa thể tiếp cận được hiện trường tổ máy phát điện bị vùi lấp.
Một công nhân đang kiểm tra tổ máy không may bị sạt lở.
Hiện bị vùi lấp chưa liên lạc được.
Do mưa lớn trong những ngày vừa qua cho nên nguy cơ sạt lở núi.
Tiếp tục tại khu vực nhà máy là rất lớn.
Hiện lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ngãi đang nỗ lực.
Để khơi thông đường vào khu vực bị sạt lở.
Tìm kiếm nạn nhân mất tích, khắc phục hậu quả sau vụ sạt lở.
Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam 2 ngày vừa qua.
Mưa lớn kéo dài cùng với việc các hồ thủy điện xả lũ.
Đã làm cho mực nước trên sông Hoài lên cao.
Khiến cho nhiều tuyến đường ở phố cổ ngập nặng.
Công an địa phương đã bố trí lực lượng chốt chặn hướng dẫn người dân.
Và du khách lưu thông an toàn.
Nhất là kiểm soát việc đi lại bằng ghe thuyền.
Theo ghi nhận đến 10 giờ sáng nay.
Thì mực nước tại Hội An vẫn đang ở trên mức báo động 3.
nhiều tuyến đường nhất là những hình ảnh
Tuyến đường sát sông thì mực nước dâng cao trên 1 mét.
Lực lượng công an thành phố Hội An đã phối hợp với công an phường Minh An.
Bố trí chốt chặn tại những vị trí tập trung ghe thuyền.
Để quản lý việc đi lại của người dân.
Theo quy định, các ghe thuyền chỉ được chở khách lưu trú.
Phía trong khu vực An Hội đang bị ngập lụt di chuyển ra bên ngoài.
Đồng thời chở nhân viên, người dân làm việc tại các hàng quán, khách sạn.
Đi vào trong để dọn dẹp, di chuyển đồ đạc.
Các ghe thuyền không được phép nhận chở khách du lịch đi tham quan phố cổ.
Trong khu vực phố cổ, lực lượng công an đã bố trí chốt chặn tại 4 điểm.
để kiểm soát người đi vào trong khu vực phố cổ
Những tuyến đường bị ngập lụt bằng ghe thuyền.
Đồng thời giám sát việc chấp hành chở người an toàn.
Không được vượt quá số lượng người quy định, bắt buộc mang áo phao.
Tuy nhiên, theo ghi nhận trong sáng nay, một số trường hợp vẫn vi phạm.
Chủ yếu tập trung ở những ghe thuyền chở khách từ phía trong đi ra.
Có một số ghe từ bên kia đi qua, họ chở khách du lịch qua.
Nhưng mà họ cũng chưa biết nắm rõ quy định nên họ cũng chưa chấp hành.
Nên cũng đã nhắc nhở.
Nhiều trường hợp là chở quá số người, thứ hai là không sử dụng các phương tiện áo phao.
Có dụng cụ cứu sinh gây rất nguy hiểm.
Có bị có một số trường hợp lại còn di chuyển qua những vùng sông nước chảy lớn.
Theo dự báo của khí tượng thủy văn Quảng Nam, trong vài giờ tới.
Mực lũ tại Hội An sẽ đạt đỉnh ở mức 2,3 mét, sau đó sẽ xuống chậm.
Để đảm bảo việc di chuyển an toàn, nhất là di chuyển bằng ghe thuyền.
Bên cạnh việc giám sát của lực lượng chức năng, quan trọng vẫn là ý thức.
Của các chủ ghe và mỗi một người dân.
Rạng sáng ngày hôm nay, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại cửa hàng bán đồ điện gia dụng.
Tại số 11 An Dương Vương, phường An Cựu, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thiêu dụi nhiều hàng hóa đồ đạc bên trong.
Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Theo các nhân chứng sinh sống ở gần cửa hàng, vào khoảng 3 giờ rạng sáng ngày hôm nay.
Người dân phát hiện ngọn lửa bốc cháy ở tầng hai.
Của cửa hàng này, các hộ dân đã ngắt cầu giao điện.
Thông báo cho chủ cửa hàng sinh sống ở gần đó biết thông tin.
Và gọi lực lượng phòng cháy chữa cháy tới dập lửa.
Tuy nhiên ngọn lửa quá lớn đã nhanh chóng lan xuống tầng 1 và tầng 3 của cửa hàng.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ và nhiều xe cứu hỏa.
Nhanh chóng tiếp cận đám cháy từ nhiều hướng để khống chế ngọn lửa.
Lan ra các nhà dân bên cạnh. Cho đến khoảng 6 giờ cùng ngày.
Đám cháy cơ bản được khống chế, hậu quả là toàn bộ hàng hóa.
Đồ dùng của cửa hàng đã bị ngọn lửa thiêu rụi.
Ước tính thiệt hại lên tới vài tỷ đồng.